Tối ngày 28 tháng 5 năm 2022, cụ Trần Thị Hiên, 85 tuổi, ngụ tại phường Hòa Hiệp Trung, thị xã Đông Hòa, gọi cửa nhưng không thấy vợ chồng con trai đã 60 tuổi cùng các cháu ra trả lời.
Khi hàng xóm chạy sang phá cửa, phát hiện vợ chồng con trai và con dâu cùng cô con gái 28 tuổi của cụ đã tử vong nằm trên vũng máu. Riêng bé gái 3 tuổi chắt của cụ thì bị mất tích.
Cụ Hiên cho biết, tối qua đi đám giỗ về muộn, thấy nhà đóng cửa, tắt điện, gọi mãi không được, tưởng mọi người đi vắng nên cụ nằm ngủ ngoài hiên.
Đến sáng, cụ tiếp tục gọi cửa nhưng cũng không được. Khi nhận được tin báo, lực lượng công an lập tức đến hiện trường. Hiện trường vụ án cho thấy có dấu vết giằng co, nhiều vật dụng trong nhà bị xáo trộn.
Xác minh ban đầu cho thấy, cháu gái 3 tuổi chắt của cụ được phát hiện đang ở nhà ông bà nội tại cùng khu phố.
Cách khoảng 500 mét, cháu rể của cụ là chồng của cô gái 28 tuổi được xác định là Đoàn Minh Hải, là nghi can gây án nhưng không có mặt tại địa phương.
Theo lời hàng xóm xung quanh, mấy năm qua người phụ nữ trẻ xấu số 28 tuổi không sống với chồng mà đưa con gái về nhà bố đẻ.
Người chồng cũ của chị thường đến gia đình của nạn nhân lớn tiếng giành nuôi con.
Do các ngôi nhà ở khu vực này nằm cách nhau hàng chục mét.
Nên những người hàng xóm của nạn nhân cho.
Hay, đêm qua họ cũng không nghe thấy tiếng động gì bất thường.
Gia đình nạn nhân có kinh tế khó khăn, hai người con trai phải đi làm thuê để kiếm sống.
Ông làm nghề bán vé số, nhưng gần đây mắc bệnh hiểm nghèo phải ở nhà.
Còn người vợ đi nhặt ve chai.
Từ kết quả khám nghiệm kết hợp các nguồn tin của người dân địa phương.
Cùng nghiên cứu các mối quan hệ của các nạn nhân, lực lượng điều tra đã khoanh vùng đối tượng nghi vấn là Đoàn Minh Hải.
Nguyên nhân là do mâu thuẫn giữa Hải và vợ cũ.
Sau khi ly hôn. Đặc biệt là lời kể của bé gái rằng cháu đã thấy ba tấn công ông, bà ngoại và mẹ.
Công an tỉnh Phú Yên đã quyết định phát lệnh truy tìm Đoàn Minh Hải.
Tối ngày 29 tháng 5, Công an tỉnh Phú Yên phối hợp với lực lượng của Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Bắt nghi can Đoàn Minh Hải tại quận 12 tp hcm.
Đồng thời di lý đối tượng về trụ sở công an tỉnh Phú Yên để điều tra làm rõ.
Sau khi xác định được nghi phạm và bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Xác định Hải đang lẩn trốn, Công an tỉnh Phú Yên đã báo cáo với Thủ trưởng Bộ Công an.
Để được chỉ đạo phối hợp phá án.
Tổ công tác của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên có mặt tại thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp với lực lượng của Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã bắt được Hải vào tối ngày 29 tháng 5.
Sau khi sát hại ba nạn nhân, Hải di chuyển từ Phú Yên đến thành phố Hồ Chí Minh bằng xe máy.
Để đi tìm đường tẩu thoát sang Campuchia.
Chưa thực hiện được ý đồ thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Đoàn Minh Hải có tiền án về tội trộm cắp tài sản. Năm 2011, anh ta tiếp tục tấn công một nạn nhân.
Gây thương tích 79%, bị xử phạt 9 năm tù về tội cố ý gây thương tích.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, công an tỉnh Phú Yên, Đoàn Minh Hải sinh năm một nghìn chín.
Ngụ tại tỉnh Phú Yên đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hải khai nhận vợ chồng không có mâu thuẫn gì với nhau, nhưng Hải lại mâu thuẫn với bố mẹ vợ và em rể.
Sau khi ly hôn.
Vợ của Hải mang con về nhà cha mẹ sinh sống. 3 năm qua, Hải nhiều lần đến thăm con nhưng bị gia.
Đình vợ từ chối ngăn cản, chửi mắng, cho rằng mình là đứa không ra gì nên không được gặp con.
Từ đó Hải bắt đầu nảy sinh thù hận và lên ý định sát hại cả gia đình nhà vợ từ 2 năm trước.
Đến 2 giờ kém 15, chiều ngày 28 tháng 5 năm 2022, Hải mang theo hung khí đi từ nhà tới nhà vợ cũ để.
Ra tay sát hại. Lúc này, Hải tay cầm hung khí chạy thẳng vào nhà tấn công nhiều lần chí mạng vào bố vợ.
Khiến ông này gục tại chỗ, rồi đến mẹ vợ cùng vợ cũ cũng bị Hải tác động nhiều lần chí mạng.
Sau khi gây án xong, Hải đưa con gái về nhà mình giao cho ông nội để chăm sóc bé.
Hải định đi tìm em rể để ra tay, nhưng nghe tin người em rể này đi làm ở xa nên từ bỏ ý định.
Khi biết cả gia đình vợ cũ đã tử vong, Hải quay lại hiện trường hai lần để nói chuyện.
Và gặp mặt vợ lần cuối. Hải nói với thi hài của vợ: "Thôi đi đi, không có gì hối tiếc đâu."
Sau đó Hải quay về nhà cởi bỏ áo gây án và lấy quần áo để đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khoảng buổi chiều 5 giờ kém 15 ngày 28 tháng 5 năm 2022, Hải chạy xe máy từ tỉnh Phú Yên vào thành.
Phố Hồ Chí Minh. Đến khoảng 2 giờ 10 phút sáng hôm sau, Hải tìm đến nhà bạn ở quận Bình Tân để ngủ nhờ.
Đến tối lúc 19 h 30 ngày 29, Hải lấy xe máy chạy ra quốc lộ 1A, giao đoạn quận 12 và quận Bình Tân thì bị.
Các trinh sát bắt giữ. Hải làm nghề thợ hồ cho các công trình ở địa phương. Một năm sau ngày cưới.
Vợ chồng anh ta sinh em bé gái. Trong cuộc sống hàng ngày, Hải thường xảy ra xích mích với bố mẹ vợ và em rể.
Ngày 12 tháng 8 năm 2022, Đoàn Minh Hải, kẻ sát hại vợ cũ và bố mẹ của chị, bị Tòa án Nhân dân Phú Yên xét.
Xử về tội giết người theo khoản 1 điều 123 Bộ luật hình sự.
Khung hình phạt cao nhất là tử hình. Từ sáng sớm, nhiều người dân đã đến tòa để theo dõi phiên xử.
Kẻ gây thảm án rúng động, hàng chục cảnh sát và nhiều lực lượng được giao nhiệm vụ đảm bảo an ninh phiên tòa.
Vừa được dẫn giải vào phòng xử, Hải lớn tiếng la hét khi nhìn thấy anh em trai của vợ cũ và đòi sát hại anh này.
Chủ tọa cùng cảnh sát nhiều lần yêu cầu bị cáo bình tĩnh.
Khi nhìn thấy đứa con gái 3 tuổi mặc chiếc váy màu đỏ ngồi bên góc tường, được người thân bên ngoại ôm vào lòng.
Bị cáo liên tục dõi mắt theo, có khi còn dịu giọng bảo đừng khóc con lúc đứa trẻ khóc.
Trong khoảng 2 tiếng trả lời hội đồng xét xử, viện kiểm sát, Hải tỏ ra bình thản, thừa nhận toàn bộ hành vi.
Bị cáo nhiều lần nói không ân hận khi sát hại ba người trong gia đình vợ cũ vì cho rằng họ đã ngăn cản không cho thăm con.
Bị cáo làm, bị cáo chịu, không ai xúi giục cả.
Hải khai và bày tỏ bản thân không dây dứt hay hối hận về việc đã làm.
Trong hơn 2 giờ diễn ra phiên tòa, Hải còn nhiều lần định trồm lên chửi bới và đòi sát hại em vợ vì trước đó chưa gây án được với người này.
Nhưng bị khống chế. Đặc biệt khi được tòa cho nói lời sau cùng trước vành móng ngựa.
Bị cáo Hải vẫn khẳng định, nếu có tử hình 10 lần tôi vẫn muốn sát hại em vợ cho bằng được.
Khi được hỏi.
Có dây dứt gì về hành động sát hại người hay không?
Bị cáo Hải khẳng định không day dứt gì hết, tụi nó gieo thì tụi nó gặt thôi.
Khi ra tay, bị cáo biết chắc chắn tụi nó sẽ bị sát hại.
Bị cáo nói lại là chắc chắn bị cáo không bao giờ hối hận việc mình làm.
Trong phần luận tội, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Yên cho rằng.
Trong quá trình phạm tội, Hải không còn tính người để khi đến 23 vết thương trên thân thể của ba nạn nhân.
Tại phiên tòa.
Bị cáo không những tỏ ra ăn năn, day dứt về hành vi sát hại người mà còn la lối đòi sát hại nốt em vợ cũ.
Bị cáo không còn khả năng giáo dục sửa đổi, cần loại khỏi đời sống xã hội.
Khi nêu quan điểm vụ án, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh cho rằng.
Hành vi của Hải nguy hiểm cho xã hội, gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Bị cáo phạm tội với nhiều tình tiết định khung tăng nặng như sát hại nhiều người.
Có tính chất côn đồ và không còn khả năng cải tạo.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt Hải mức án cao nhất là tử hình.
Sau khi nghị án, đồng quan điểm với viện kiểm sát, tuyên phạt Hải mức án cao nhất.
Hội đồng xét xử cho rằng Hải vì mâu thuẫn nhỏ nhưng đã tước đoạt mạng sống của ba người.
Hành vi thể hiện mong muốn phạm tội đến cùng. Quá trình xét xử không ăn năn hối cải.
Cần loại bỏ vĩnh viễn khỏi xã hội.
Vụ việc này sẽ là bài học cảnh tỉnh cho nhiều người khi coi nhẹ mạng sống của người khác.
Côn đồ ích kỷ coi thường pháp luật, chỉ vì một cơn nóng giận mất kiểm soát mà có thể xóa sổ cả một gia đình và mang điều tiếng trong xã hội.
Vụ việc cũng cho thấy những mâu thuẫn gia đình cần được kiểm soát bằng những kỹ năng, kiến thức, kinh nghiệm hiểu biết.
Nếu những mâu thuẫn kéo dài không giải quyết được hoặc có những va chạm xung đột thách thức dẫn đến mất kiểm soát cảm xúc thì án mạng có thể xảy ra.
Trong trường hợp mâu thuẫn vợ chồng không thể giải quyết được thì cần đưa đến cơ quan tòa án.
Để được xem xét giải quyết về tình cảm, về tài sản hoặc các vấn đề liên quan đến quan hệ hôn nhân gia đình.
Sự việc tình cảm mâu thuẫn vợ chồng cũng cần được gia đình, người thân khuyên can hòa giải.
Nếu không hòa giải được thì cũng có thể đưa ra chính quyền để hóa giải theo luật hòa giải ở cơ sở.
Chỉ khi ý thức chấp hành pháp luật của người dân được nâng cao, ý thức tôn trọng pháp luật, tôn trọng tính mạng.
Sức khỏe của người khác trở thành suy nghĩ, thói quen, trở thành văn hóa trong cộng đồng.
Thì mới giảm thiểu được những vụ án mạng đau lòng đến như vậy.